Ngày 27 tháng 11 theo giờ địa phương, đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Nga Melita Vujnovic cho biết đến thời điểm hiện tại chưa có lý do gì để hoảng sợ vì biến thể Omicron.
Theo quan điểm của bà, chưa có lý do gì để hoảng sợ bởi chưa biết loại virus này có thoát vaccine hoặc có làm giảm hiệu quả của vaccine hay không.
Mặc dù vậy, nữ quan chức này vẫn thừa nhận biến thể Omicron có thể dễ lây lan hơn các chủng khác.
Bà nói thêm rằng châu Phi hiện chưa đủ vaccine, dù Nam Phi là nơi sản xuất vaccine.
Theo bác sĩ Graham Snyder, Trung tâm Y tế Đại học Pittsburgh nước Mỹ, Delta vẫn đang là biến thể trội nhất trên toàn thế giới, chiếm tới 99,9% số ca bệnh ở Mỹ.
Hiện nay chưa rõ liệu Omicron có thể thay thế Delta hay không.
Tuy nhiên, Omicron có tới hơn 30 đột biến ở protein gai. Đây cũng là bộ phận của virus mà vaccine nhắm tới.
Biến thể mới này được cho là nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng các ca nhiễm mới.
Ở Nam Phi. David Hall, giáo sư vi sinh và miễn dịch học tại Đại học Columbia, cho biết rằng đột biến của Omicron có khả năng làm cho một số phương pháp điều trị COVID-19 trở nên kém hiệu quả.
Tổ chức Y tế Thế giới hiện chưa đưa ra bất cứ nhận định cụ thể nào về các đặc tính của Omicron. Nguyên nhân là do nghiên cứu biến thể này có thể sẽ mất vài tuần.
Một số chuyên gia cũng chỉ ra rằng một biến thể VOC khác là Beta được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi cuối cùng đã bị Delta vượt mặt.
Trong một diễn biến liên quan, người phát ngôn của Tổ chức Y tế Thế giới Margaret Harris mới đây đã lên tiếng giải thích quyết định của tổ chức này khi bỏ qua hai ký tự trong bảng chữ cái Hy Lạp là Nu và C để đặt tên cho biến thể mới là Omicron.
Từ new có thể khiến mọi người nhầm lẫn với từ new trong tiếng Việt nghĩa là mới. Còn Si là một họ phổ biến và Tổ chức Y tế Thế giới có quy tắc đặt tên tránh sử dụng địa danh, tên người để tránh tâm lý kỳ thị.
Vào ngày 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp biến thể mới B.1.1.
Vào nhóm biến thể đáng quan ngại VOC và đặt tên cho biến thể này theo ký tự thứ 15 trong bảng chữ cái Hy Lạp là Omicron.
Trong khi đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Adhanom Ghebreyesus chia sẻ trên Twitter như sau.
Biến thể Omicron có một số lượng lớn đột biến, trong đó có một số đột biến đáng lo ngại. Đây là lý do vì sao chúng ta cần tăng tốc để đảm bảo công bằng vaccine càng sớm càng tốt.
Biến thể Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở Nam Phi, sau đó được ghi nhận ở nhiều quốc gia khác.
Trong đó có Bỉ, Botswana, Israel và đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc.
Ngay lập tức, một loạt nước trên thế giới đã nhanh chóng áp đặt hạn chế đi lại từ các quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Các nước trên thế giới đang chạy đua để khống chế nguy cơ bùng phát dịch sau khi biến chủng mới xuất hiện.
Hàng loạt quốc gia từ Mỹ, Anh, Nga cho tới Liên minh châu Âu EU, Đông Nam Á, bao gồm Malaysia, Thái Lan, Philippines, Singapore đã siết lệnh hạn chế du khách từ các nước ở phía Nam châu Phi.
Nhật Bản, Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada cũng áp dụng biện pháp tương tự.
Vào ngày 27 tháng 11, Israel thông báo cấm toàn bộ người nước ngoài nhập cảnh, trở thành nước đầu tiên đóng hoàn toàn biên giới để đối phó với biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, theo giới quan sát, các hạn chế như vậy chưa chắc đã có thể ngăn được sự lây lan của biến thể này.
Anh, Đức và Ý đều phát hiện những ca nhiễm biến chủng virus Omicron.
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã thông báo những biện pháp đối phó mới và nhiều quốc gia đã hạn chế các chuyến bay từ khu vực phía nam châu Phi.
Việc phát hiện biến chủng mới đang làm dấy lên mối quan ngại toàn cầu, dẫn đến một làn sóng hạn chế đi lại và bán tháo trên thị trường tài chính.
Khi giới đầu tư lo ngại Omicron có thể ngăn chặn đà phục hồi toàn cầu sau khi đại dịch kéo dài gần 2 năm.
Israel cho biết sẽ cấm tất cả người nước ngoài nhập cảnh và áp dụng lại công nghệ theo dõi điện thoại vốn chỉ được dùng để chống khủng bố nhằm hạn chế biến chủng mới lây lan.
Hai ca bệnh liên quan đến Omicron được phát hiện ở Anh đều liên quan đến vùng Nam châu Phi.
Bộ trưởng Y tế Sajid Javid cho biết, Thủ tướng Johnson đã đưa ra nhiều biện pháp như quy định chặt chẽ hơn về xét nghiệm đối với những người nhập cảnh.
Song không hạn chế quá nhiều hoạt động xã hội ngoài việc yêu cầu đeo khẩu trang ở một số nơi.
Những người tiếp xúc với bệnh nhân dương tính với omicron đều phải cách ly 10 ngày.
Chính phủ Anh cho biết hiệu quả của những biện pháp này sẽ được đánh giá sau 3 tuần nữa.
Trong khi đó, tại Đức, quan chức phụ trách y tế bang Bavaria thông báo phát hiện hai ca bệnh liên quan đến biến chủng mới.
Đó là hai người nhập cảnh vào Đức tại sân bay Munich vào ngày.
24 tháng mười một và nay đang phải cách ly.
Tại Ý, Viện Y tế Quốc gia cho biết một người nhiễm Omicron được phát hiện ở Milan, đó là một người đến từ Mozambique.
Giới chức y tế Séc cho biết họ đang kiểm tra một trường hợp đến từ Namibia nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Tổ chức Y tế Thế giới đưa Omicron vào nhóm biến chủng gây quan ngại vì khả năng biến chủng này có độc lực cao hơn nhiều biến chủng phát hiện trước đó.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết nó sẽ gây tình trạng bệnh nặng hơn hay nhẹ hơn so với những biến chủng khác.
Cố vấn y tế trưởng của chính phủ Anh Chris Whitty cho biết còn quá nhiều thứ chưa chắc chắn về Omicron.
Song, khả năng biến chủng này có thể tránh tác dụng của vaccine ở mức độ nào đó.
Sự xuất hiện của biến chủng mới một lần nữa phơi bày tình trạng bất bình đẳng về tiếp cận vaccine trong dân số thế giới.
Khi nhiều nước phương Tây đã triển khai tiêm mũi thứ ba, chưa đầy 7% dân số của các nước thu nhập thấp mới tiêm được một mũi đầu tiên.
Chia sẻ với hãng thông tin Reuters, Seth Berkley, CEO của Liên minh vaccine toàn cầu Gavi cho biết.
Dù vẫn phải biết thêm nhiều điều về Omicron.
Chúng ta biết rằng chừng nào phần lớn dân số thế giới chưa được tiêm phòng.
Thì nhiều biến chủng khác sẽ tiếp tục xuất hiện và đại dịch sẽ tiếp tục kéo dài.
Chuyên gia y tế Nam Phi cho biết biến thể mới Omicron có thể đã xuất hiện trên khắp nước này.
Gây ra khoảng 90 ca nhiễm mới và đang lây lan nhanh trên người trẻ.
AP đưa tin, tốc độ lây nhiễm của biến thể Omicron trên người trẻ ở Nam Phi đang gây ra hồi chuông báo động.
Với các chuyên gia y tế, dù số ca COVID-19 do Omicron gây ra ở nước này vẫn tương đối thấp.
Ngày 26 tháng mười một.
Nam Phi chỉ ghi nhận thêm 2.828 ca mắc biến thể Omicron.
Bà Rudo Mathivha, trưởng khoa chăm sóc đặc biệt tại bệnh viện Baragwanath ở Soweto.
Thành phố Johannesburg cho biết rằng họ đã nhận thấy sự thay đổi rõ rệt trong độ tuổi của bệnh nhân mắc COVID-19.
Những người ở độ tuổi 20 đến 30 đang phải nhập viện với các triệu chứng từ trung bình đến nặng.
Một số người cần chăm sóc đặc biệt, khoảng 65% bệnh nhân trẻ không được tiêm chủng.
Và phần lớn số bệnh nhân còn lại chỉ mới tiêm một liều.
Bà cũng cho biết các bệnh viện công cần có sự chuẩn bị khẩn cấp.
Để có thể đối phó với một lượng lớn bệnh nhân cần được chăm sóc đặc biệt sắp tới.
Theo AP, ổ dịch nhỏ trong nhóm sinh viên đại học ở thủ đô Pretoria đã lan ra thành hàng trăm rồi hàng ngàn ca nhiễm mới.
Ban đầu, biến thể này chỉ có ở thủ đô, nhưng sau đó đã lây sang thành phố Johannesburg gần đó.
Và cũng là thành phố lớn nhất của Nam Phi.
Giới chức y tế Nam Phi cho biết kết quả nghiên cứu làn sóng lây nhiễm hiện tại cho thấy.
Biến thể Omicron có khả năng gây ra tới 90 ca bệnh mới.
Nghiên cứu ban đầu cũng cho thấy Omicron có hệ số lây nhiễm là 2.
Tức mỗi người mắc bệnh có khả năng lây cho hai người khác.
Biến thể này có một lượng lớn đột biến trên protein gai.
Khiến nó dễ lây truyền hơn và tránh được các phản ứng miễn dịch.
Tổ chức Y tế Thế giới vào ngày 26 tháng 11 đã đặt tên cho biến thể này là Omicron.
Và xếp nó vào danh sách đáng lo ngại.
Giáo sư Willem Hanekom, giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi.
Bày tỏ sự quan ngại về Omicron, biến thể mới chủ yếu xuất hiện ở khu vực Johannesburg của Nam Phi.
Nhưng xét nghiệm, chẩn đoán cho thấy biến thể này đã có ở khắp châu Phi.